Giao thông nhưng nhiều người thì cũng cố tình, mà mỗi khi đoàn tàu ra thì các cô các chú đều coi như là chấp hành vì là tốt, vì ngày mưa ngày nắng thì cũng nhiều cái vất vả lắm. Đã theo nghề là xác định hy sinh một phần cuộc sống vì công việc. Đó là tâm sự chung của những nhân viên gác chắn đường tàu. Trong số họ, có người đã có nhiều năm kinh nghiệm trong.
nhiệm vụ của người tuần đường là đi dọc đường xay kiểm tra ốc vít bị lỏng và xiết chặt lại

Trong nhiệm vụ của mình, nhân viên gác chắn tàu còn được tiếp một vị khách đặc biệt, đó là người tuần đường.
Nhiệm vụ của người tuần đường là đi dọc đường ray kiểm tra ốc vít bị lỏng và siết chặt lại. Kiểm tra xong ở đoạn đường nào thì phải ký xác nhận ở trạm gác đoạn đường đó.
Nghề tuần đường cũng giống như nghề gác chắn đường tàu.
Quanh năm không nghỉ, bất kể mưa gió, bão bùng hay những ngày rét đậm, rét hại, lạnh đến thấu xương.